Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn hỏa tốc về việc phối hợp thực hiện công tác y tế.
Đối với việc thí điểm mở đường bay nội địa thường lệ đi và đến Hà Nội.
Gửi Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
CDC, trung tâm y tế quận, huyện, thị xã.
Theo đó, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu tất cả hành khách phải tuân thủ các quy định.
Của Bộ Giao thông Vận tải về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về Hà Nội.
Luôn thực hiện thông điệp 5K, thực hiện xét nghiệm vật chất di truyền ARN.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên mẫu đơn hai lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov 2 được xử trí theo quy định.
Đối với trường hợp có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở.
Đau rát họng, mất vị giác, phải thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và tư vấn kịp thời.
Đồng thời, Sở Y tế Hà Nội cũng đề nghị Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã chỉ đạo các xã phường.
Và các lực lượng liên quan tiếp nhận thông tin người dân về trên địa bàn và quản lý chặt chẽ.
Giao công an khu vực và tổ covid cộng đồng giám sát chặt chẽ và phát huy vai trò giám sát của nhân dân.
Chỉ đạo lực lượng y tế thực hiện xét nghiệm và các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định.